Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Đinh Xuân Long.
Trú tại xã Ia Rốp, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắc về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Đinh Xuân Tuân, là cháu của Long.
Theo cáo trạng vào khoảng 20 h ngày 13 tháng 1 năm 2021, Đinh Tiến Thành là con trai của Long.
Đi nhậu về qua nhà một người dân ở cùng thôn, thấy Tuân và nhiều người đang đánh bài ăn tiền cho nên cũng tham gia.
Trong quá trình đánh bài, giữa Thành và Tuân xảy ra mâu thuẫn đánh nhau.
Sau khi được mọi người căn ngăn, cả hai trở về nhà cho đến khoảng 22 giờ cùng ngày.
Tuân nghe tiếng Thành chửi bới và thách thức đánh nhau nên đã xuống bếp cầm một con dao dài gần 36 cm đi về phía cổng nhà Thành.
Tại đây sau khi biết chuyện, Long là bố của Thành đã cầm một cây cuốc đi ra và bổ một nhát vào đầu của Tuân gây tỷ lệ thương tật là 37.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Đinh Xuân Long 12 năm tù giam về tội giết người.